Bệnh viện Thanh Nhàn đã thực hiện kỹ thuật mới trong phẫu thuật cột sống cho một bệnh nhân có bệnh lý phức tạp về cột sống.
Phương pháp phẫu thuật cột sống ít xâm lấn đã giúp cho bệnh nhân phục hồi nhanh chóng.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bệnh nhân có những tổn thương phức tạp, vừa trượt đốt sống, vừa bị hẹp ống sống chèn ép thần kinh.
Nên mục đích của phẫu thuật là phải giải ép và cố định cột sống.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã có thể tự đứng dậy và tập luyện phục hồi chức năng để ra viện chỉ trong vòng 3 ngày.
Thay vì 7 đến 10 ngày như trước đây.

nên mục đích của phẫu thuật là phải giải ép và cố định cuộc sống
Thông thường thì bệnh nhân bình thường thì sau 7 đến 10 ngày mới có thể ngồi dậy đi lại tập luyện được.
Thì những cái bệnh nhân mổ ít xâm lấn như bệnh nhân hôm qua chỉ cần đến ngày thứ hai có thể ngồi dậy.
Và đến ngày thứ ba có thể đi lại được bình thường.
Phẫu thuật MIS-TLIF là phẫu thuật hàn liên thân đốt sống qua da, qua lỗ liên hợp, xâm lấn tối thiểu.
Qua đường vào một bên với hệ thống ống nong và kính vi phẫu kết hợp với vít cuống sống qua da.
Thay vì vết mổ lớn, kỹ thuật này cũng hạn chế tối đa phần tổn thương đối với các cấu trúc lành xung quanh phần bệnh lý cần giải quyết.
Đem lại những hiệu quả vượt trội trong điều trị, bệnh nhân ít đau và hồi phục nhanh chóng hơn.